Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cầu Kè, tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Văn Công Bình, 42 tuổi, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đáng chú ý, thủ đoạn của Bình là hứa hẹn chạy xin giảm án và nhận của nạn nhân cả trăm triệu đồng.
Theo kết quả điều tra vào tháng 8 năm 2022, Trần Thanh Thùy bị công an huyện Cầu Kè bắt tạm giam về hành vi chứa mại dâm.
Biết Bình có người quen làm trong Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Cầu Kè nên ông Nguyễn Minh Chi là chồng của Thùy đã đến nhờ giúp cho Thùy được xử lý mức án nhẹ.
Sau đó Bình yêu cầu ông Trí đưa cho 100 triệu đồng để Bình nhờ người quen xem xét xử một năm tù giam.
Nhận được tiền, Bình đã chiếm đoạt rồi mang sang Campuchia đánh bạc và thua hết số tiền.
Tháng 5 năm 2023, Thùy bị Tòa nhân dân huyện Cầu Kè tuyên phạt 5 năm tù giam.
Biết bị lừa, ngày 12 tháng 1 năm 2000.
Ông Trí đến công an huyện Cầu Kè tố giác hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Bình.